Nhằm đáp ứng đủ điện phục vụ kinh tế xã hội cũng như sinh hoạt của người dân khu vực.
Những năm qua, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã luôn chung tay với chính quyền thành phố.
Tham gia các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ các địa phương xây dựng nông thôn mới.
Vùng sâu, vùng xa, vùng căn cứ cách mạng, gia đình chính sách, hộ nghèo.
Với phương châm lấy chuyên môn làm tình nguyện, lấy chuyên môn để phục vụ cộng đồng.
Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố đã luôn phát huy vai trò xung kích, tình nguyện.
Thông qua các chương trình đã tạo điều kiện giao lưu học tập kinh nghiệm.
Sự đoàn kết gắn bó với nhân dân và đoàn thanh niên của các địa phương.
Ngay từ đầu năm thì Đoàn Thanh niên Tổng ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã xung kích.
Thực hiện những công trình thanh niên tuyên truyền tiết kiệm điện.
Bên cạnh đó thì cũng thực hiện nhiều hoạt động chăm lo cho mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình chính sách cũng như là các em thiếu nhi vượt khó học giỏi trên địa bàn thành phố.
Và một số tỉnh lân cận.
Để tri ân khách hàng, đoàn tổng công ty đã trao hơn 1.000 suất quà cho các hộ gia đình nghèo.
Trao tặng 2.000 xuất quà cho các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Đồng thời thay mới lại hệ thống điện cho 500 hộ gia đình khó khăn và 20 tuyến hẻm.
Trong những năm qua, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều sự quan tâm hỗ trợ dành cho địa bàn huyện Cần Giờ.
Cụ thể là những khu vực vùng sâu, vùng xa như là xã đảo Thạnh An.
Khu vực Doi Mỹ Khánh của xã Bình Khánh.
Cụ thể những công trình đó là những cái tuyến hẻm được thắp sáng.
Những căn nhà mới được xây dựng, những phần quà của các anh chị.
Chăm lo cho thiếu nhi nghèo trên địa bàn của huyện.
Trong chiến dịch Kỳ nghỉ hồng năm 2020, đoàn tổng công ty đã thực hiện tài trợ.
Lắp đặt 9 hệ thống điện mặt trời trên mái nhà.
Với tổng kinh phí thực hiện gần 700 triệu đồng cho nhà thiếu nhi.
Trung tâm sinh hoạt cộng đồng của 5 huyện ngoại thành, 3 quận.
Quận 4, Phú Nhuận, Thủ Đức và hỗ trợ trường mầm non đảo Thổ Chu. Mặc dù đã tiết kiệm rất nhiều giải pháp nhưng mà hàng tháng thì nhà thi thành phố cũng sử dụng rất nhiều điện cho các cái hoạt động chung. Sau khi công trình này đi vào sử dụng.
Nói là nó đã tiết giảm được cái tiền điện hàng tháng cho nhà thiếu thành phố. Ở mặt khác thì tôi nghĩ đây cũng là một cái công trình để có thể thiếu nhi thành phố.
Phụ huynh và cộng đồng đến đây để có thể tham quan, xem một cái mô hình về cái điện mặt trời.
Thân thiện với môi trường, một năng lượng sạch mà tôi nghĩ.
Thời gian tới sẽ tuyên truyền rộng rãi trong mọi người dân.
Trong thời gian vừa qua thì quận Đoàn Tư đã rất là cảm ơn sự hỗ trợ.
Cũng như là giúp đỡ hoạt động từ phía Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh nhằm.
Tri ân cho khách hàng. Tết Trung thu vừa qua, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố.
Cũng đã tổ chức nhiều hoạt động vì đàn em thân yêu.
Trong đó chú trọng quan tâm chăm lo tốt cho các em thiếu nhi.
Học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các vùng nông thôn mới.
Vùng sâu, vùng xa biên giới nhân dịp Tết Trung thu năm 2000.
Phối hợp huyện đoàn và Hội Nông dân huyện Cần Giờ tổ chức các hoạt động vui chơi.
Tết Trung thu cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện.
Trao tặng một hệ thống điện mặt trời trên mái nhà trị giá 50 triệu đồng cho trường chuyên biệt Cần Thạnh.
Trao tặng 312 phần quà bánh trung thu và lồng đèn cho các em trường chuyên biệt Cần Thạnh.
Và các em học sinh tại trường tiểu học Doi Lầu, xã An Thới Đông.
Huyện đoàn Cần Giờ rất vui mừng khi được là cầu nối.
Mang những tình cảm đến với trường chuyên biệt Cần Thạnh.
Cụ thể đó là một cái dạng năng lượng áp mái nhà và những phần quà bánh trung thu.
Hy vọng rằng với những cái phần quà này.
Thì các em thiếu nhi của trường chuyên biệt Cận Thạnh và tập thể giáo viên của trường.
Sẽ có nhiều niềm vui trong cuộc sống và sẽ có nhiều động lực hơn nữa để phấn đấu trong cuộc sống.
Trường chuyên biệt Bình Thạnh, thị trấn Cần Thạnh, Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh đã hoạt động đến nay được hơn 20 năm.
Nơi đây là địa chỉ nuôi dạy gần 60 em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt như mắc bệnh đau.
Chậm phát triển trí tuệ trên địa bàn.
Đa số các em thuộc vùng ngoại thành, điều kiện khó khăn.
Có những gia đình có hai người con bị khuyết tật.
Trước những khó khăn và đóng góp của nhà trường, công ty cổ phần năng lượng TTC.
Cũng đã phối hợp với Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh lắp đặt hệ thống điện mặt trời mái nhà tặng nhà trường.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái tại trường chuyên biệt Cần Thạnh chính thức vận hành từ ngày 9 tháng 9.
Ước tính tạo ra hơn 450 kWh điện mỗi tháng.
Công ty năng lượng mặt trời và bên công ty điện lực thành phố đã có những món quà.
Để dành cho các em học sinh của nhà trường.
Năm học mới thì đó là cái nguồn động viên để giúp cho đội ngũ nhà trường làm tốt hơn cái công việc của mình.
Và một điều mà nhà trường rất là vui ở đây là nó rất là thiết thực.
Về cái công trình năng lượng mặt trời đã mang đến cho nhà trường, giúp các em tiếp nhận với công điện xanh sạch.
Và một bên cạnh đó là giảm được cái nguồn chi phí cho nhà trường để nhà trường có cái kinh phí chăm sóc cho các em tốt hơn.
Tính từ năm 2015 đến nay.
Tổng công ty Điện lực thành phố cũng đã huy động gần 10.000 lượt đoàn viên thanh niên tham gia.
Trao tặng 10.000 phần quà và sửa chữa điện cho hơn 5.000 hộ tại các địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Trao tặng gần 100 công trình điện mặt trời áp mái cho các nhà mái ấm, nhà mở với tổng kinh phí thực hiện gần 10 tỷ đồng.
Các hoạt động sự kiện trong tháng tri ân khách hàng không chỉ thể hiện việc lấy khách hàng làm trọng tâm.
Thể hiện phong cách hiện đại, chuyên nghiệp của ngành điện mà cao hơn, ý nghĩa hơn nữa là nhằm xây dựng hình ảnh thương hiệu của một tập đoàn nhà nước phát triển bền vững.
Góp phần cải thiện môi trường đầu tư, từ đó thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Sau những hoạt động mà hỗ trợ của Tổng công ty Điện lực.
Thì phải nói là bà con rất phấn khởi và rất là cảm ơn đoàn Tổng công ty Điện lực trong thời gian qua luôn đồng hành hỗ trợ cho Nhà Bè.
đặc biệt là tổng công ty điện lực trong thời gian qua luôn đồng hành hỗ trợ cho nhà bè
Chuyên môn của ngành điện, bên cạnh đó thì cũng quan tâm hỗ trợ chăm lo cho các hộ gia đình khó khăn trên địa bàn.
Bằng các cái suất học bổng, các cái phần quà cho các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng cũng như là các gia đình khó khăn trên địa bàn huyện.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, đoàn tổng công ty cũng sẽ phối hợp với đoàn các quận huyện khảo sát, lập danh sách.
Lên bản vẽ kỹ thuật vật tư.
Huy động lực lượng thi công sửa chữa lắp đặt điện cho 500 hộ gia đình và thay lại hệ thống điện của 30 tuyến hẻm có hệ thống điện mất mỹ quan.
An toàn, tiết kiệm, lắp đặt 5 công trình điện mặt trời áp mái và thực hiện thi công mới hệ thống đèn chiếu sáng dân lập, bảo đảm an toàn, tiết kiệm cho nhân dân.
Trong dịp Tết cổ truyền tiếp theo thì Đoàn Thanh niên Tổng ty cũng sẽ tiếp tục triển khai các hoạt động chăm lo cho người dân, thiếu nhi.
Trong đó thì sẽ thăm tặng quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách.
Cũng như là tổ chức những công trình cải tạo hệ thống điện, hỗ trợ cho người dân có được một hệ thống điện an toàn trong sinh hoạt để cùng vui đón Tết, đón một cái mùa xuân ấm no, hạnh phúc.
Hoạt động tri ân khách hàng được Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh triển khai xuyên suốt trong năm.
Việc tổ chức tháng tri ân khách hàng, ngành điện quyết tâm cam kết tiếp tục cải cách thủ tục, công khai minh bạch trong hoạt động sản xuất kinh doanh và dịch vụ khách hàng ngày càng được tốt hơn.
Tổng công ty cam kết thực hiện tốt nhất các dịch vụ về điện như giảm thiểu thời gian cắt điện, giải quyết nhanh và tốt các sự cố về điện, giải đáp mọi thắc mắc khiếu nại của khách hàng với thời gian nhanh nhất.
Với chính sách chất lượng thỏa mãn nhu cầu của khách hàng sử dụng điện với chất lượng ngày càng cao và dịch vụ ngày càng hoàn hảo.
Mọi hoạt động kinh doanh điện năng của tổng công ty đều hướng tới khách hàng với tiêu chí hai dễ, dễ nhớ, dễ thực hiện.
Chính nhờ những cam kết thực hiện này, chỉ số hài lòng khách hàng của Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh vào cuối năm 2020 là 9,5 trên 10 điểm.